Thưa quý vị, lễ Giáng sinh năm 2022 diễn ra trong thời tiết hết sức thuận lợi.
Dịch Covid-19 được kiểm soát cho nên lượng người ra đường đón Giáng sinh đông hơn mọi năm.
Để nhân dân và bà con giáo dân có một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc.
Lực lượng công an cả nước đã chủ động nhiều phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Sau khoảng thời gian 2 năm giãn cách phòng chống dịch bệnh, Giáng sinh năm nay được trang hoàng rực rỡ.
Thu hút nhiều người dân, đặc biệt là các bạn trẻ đến vui chơi chụp ảnh.
Từ 15 giờ chiều, phố Nhà Trung, phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Rất đông người dân đã tập trung trước nhà thờ lớn để đón Giáng sinh.
Lực lượng công an phường Hàng Trống đã ra quân tiến hành phân chia các tổ công tác.
Để đảm bảo an ninh trật tự nhằm phòng ngừa xử lý các hành vi trộm cắp tài sản.
Gây rối trật tự công cộng, đồng thời phân luồng các phương tiện giao thông để tránh ùn tắc. Công an phường Chống đã triển khai các cái tổ công tác kiểm tra, xử lý, tuần tra kiểm soát trên các cái tuyến phố chính dẫn đến khu vực quảng trường trước nhà thờ, gồm có tuyến Nhà Trung, nhà thờ, Ấu Triệu, Lý Quốc Sư. Song song với việc tuần tra tuyên truyền nhắc nhở nhân dân chấp hành các quy định không dừng đỗ phương tiện gây cản trở giao thông, không lấn chiếm hè phố kinh doanh, thì công an phường cũng tập trung xử lý những cái trường hợp cố tình vi phạm để đảm bảo trật tự an toàn giao thông. Huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình là địa bàn có đông.
công an phường hàng chống đã triển khai các tổ công tác kiểm tra xử lý
tuần tra kiểm soát trên các tuyến

nhà thơ ấu triệu lũ sư song sang với việc tuần tra tuyên truyền nhắc nhở
nhân dân chấp hành các quy định không dùng đỗ phương tiện gần trở giao thông

để đảm bảo trực lực an toàn giao thông
huyện kim sơn tỉnh ninh bình là địa bàn có đông đồng bào công giáo

công an huyện kim sơn đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm đảm bảo an toàn cho nhân dân